Chiều ngày 19 tháng 5 tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ các kiều bào Việt Nam tại nước ngoài.
Tiếp nhận 4,6 tỷ từ các kiều bào Việt Nam ở nước ngoài do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đặng Minh Khôi đại diện trao tặng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, đây là nguồn động lực lớn lao dành cho các y bác sĩ.
Chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch, thể hiện tinh thần yêu nước, chung tay cùng chính phủ chiến thắng đại dịch.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng trao 50.000 khẩu trang cho bà con kiều bào tại Hoa Kỳ phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.